Vào sáng qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Vi phạm các quy định về an toàn lao động, vệ sinh lao động, về an toàn ở nơi đông người xảy ra trên địa bàn.
Trước đó trên địa bàn thôn Hiền Tây, xã Quảng Lưu, huyện Quảng Sương phát hiện một ca dương tính với COVID-19.
Là lái xe container cho công ty Quang Minh, Bình Dương, vận chuyển nhu yếu phẩm thiết yếu, đã đăng ký luồng xanh.
Sau khi bệnh nhân này trở về địa phương không tuân thủ các quy định về khai báo y tế, về cách ly y tế.
Có biểu hiện khai báo lịch trình di chuyển thiếu trung thực, đã đi nhiều nơi, tiếp xúc gần với nhiều người.
Khi đang trong thời hạn cách ly tại nhà, gây nguy cơ lây lan dịch bệnh ra cộng đồng rất lớn.
Quá trình điều tra truy vết, bước đầu xác định 10 trường hợp thuộc diện F1 tiếp xúc gần với bệnh nhân.
Và 79 trường hợp khác có liên quan. Tất cả các trường hợp này đều đã được thông báo cho địa phương.
Và thực hiện các biện pháp khai báo y tế, theo dõi sức khỏe, cách ly theo quy định.
Lực lượng chức năng huyện Quảng Sương đã lập chốt cách ly y tế, phong tỏa tạm thời một con ngõ.
Và 7 hộ dân ở thôn Hiền Tây, xã Quảng Lưu để khoanh vùng khống chế dịch bệnh, không để lây lan.